Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 10, Quốc hội thảo luận ở hội trường về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2020.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2021.
Trong phiên thảo luận ngày hôm nay, vấn đề về giáo dục, nhất là bộ sách giáo khoa lớp 1 năm học 2020-2021 đã nhận được sự quan tâm của các đại biểu.
Về bộ sách giáo khoa lớp 1, nhiều ý kiến đại biểu cho rằng cử tri nhiều nơi đề nghị Bộ nên rà soát kỹ chất lượng các bộ sách nhằm tạo sự thống nhất trong toàn quốc, hạn chế hệ lụy từ xã hội hóa. Kính thưa của Chính phủ đã trình bày và xin thêm một số ý kiến như sau. Một là chúng tôi được chi phí khó khăn mà còn.
Vừa qua, Bộ Giáo dục Đào tạo đã có nhiều cố gắng, tích cực tiếp thu ý kiến đại biểu theo hướng cầu thị.
Song sách giáo khoa vẫn là vấn đề gây rất nhiều tranh cãi, bất an, ảnh hưởng trực tiếp đến nhà trường, học sinh và phụ huynh.
Vấn đề đặt ra trước tình hình đó, chúng ta sẽ làm gì và phải làm gì để xử lý vấn đề này?
Với cách giáo dục như hiện nay, việc hình thành một tư duy mạch lạc, năng động và hướng thiện là vô cùng khó khăn.
Chúng ta hình dung một cháu bé vào lớp 1 với quyển sách giáo khoa chưa qua thử nghiệm rõ ràng, đang học lại thay đổi, bổ sung, sửa chữa hay đính chính.
Một nền giáo dục loay hoay tìm triết lý sẽ tạo ra những sản phẩm định hướng không rõ ràng, chỉ biết cóp nhặt a dua và không nói thật.
Giải trình về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ cho biết, những điểm chưa phù hợp trong sách tiếng Việt lớp 1 của bộ sách Cánh Diều đã yêu cầu nhóm biên soạn, nhà xuất bản lắng nghe, tiếp thu chỉnh sửa.
Bên cạnh đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chỉ đạo rà soát toàn bộ các cuốn sách giáo khoa mới.
Đổi mới sách giáo khoa trong lộ trình 5 năm thì năm nay là năm đầu tiên thực hiện trong một cái quy mô 5 bộ với khối lượng rất là nhiều, 46 cuốn.
Chúng tôi rất cố gắng cả ngành giáo dục nhưng mà không khó có thể tránh những cái thiếu sót. Theo cái điều 9 của thông tư 33 về sách giáo khoa, kinh nghiệm các cái lần thay sách trước cũng như là kinh nghiệm thế giới thì sách giáo khoa được hiệu đính và chỉnh sửa thường xuyên phù hợp với thực tiễn chứ không phải ban hành xong là xong. Thì chúng tôi tiếp tục để lắng nghe để hoàn thiện ngày càng tốt hơn. Đối với sách tham khảo, người đứng đầu ngành giáo dục khẳng định.
Các nhà trường không được ép học sinh mua sách tham khảo dưới bất kỳ hình thức nào và sẽ tăng cường kiểm tra, giám sát, yêu cầu các sở giáo dục và đào tạo xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.